Tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa xảy ra một vụ cướp tài sản có tính chất rất manh động, liều lĩnh.
Đối tượng giả vờ là khách vào tiệm cắt tóc, sau đó lợi dụng người đang vắng đã khống chế đánh đập người bị hại rồi cướp tài sản tẩu thoát.
Sau gần 2 ngày khẩn trương điều tra truy xét, công an thành phố Cam Ranh đã bắt được hung thủ, thu hồi lại được tài sản, trả lại cho bị hại.
Tối ngày 25 tháng 10, khi một thanh niên bước vào cửa hàng cắt tóc tại phường Cam Thuận.
Nữ chủ cửa hàng không hề có nghi ngại gì vì nghĩ anh ta là khách.
Tuy nhiên, khi thấy chỉ một mình chị trong cửa hàng, thanh niên này đã dùng một chiếc thìa inox khống chế.
Trói chị vào nhà vệ sinh, sau đó đánh đập, uy hiếp rồi cướp đi hai chiếc điện thoại cùng 500.000 đồng.

Đối tượng có lấy dây trói em lại và rồi là đối tượng có cầm muỗng cũng có đe dọa em là mày mà béo hay là gì thì tao sẽ đâm mày chết.
Tiền bạc thì nó ít thôi nhưng mà ngay về tâm lý mình nó rất là bất ổn.
Em cũng chưa hoàn hồn lại mà để đi làm, đi ăn gì hết.
Xác định đối tượng gây án với tính chất liều lĩnh manh động, gây lo lắng hoang mang cho nạn nhân và người dân xung quanh.
Lực lượng công an đã tổ chức truy xét hung thủ gây án.
Sau gần 48 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt được nghi can gây ra vụ cướp là Lê Thanh Bình.
Tức Bình Bớt, 36 tuổi, trú tại phường 1 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Bình, đêm ngày 25 tháng 10 do không có tiền tiêu xài.
Nên đi bộ lòng vòng qua nhiều con phố để tìm thời cơ gây án.
Khi phát hiện cửa hàng cắt tóc chỉ có một mình người phụ nữ chủ cửa hàng, đối tượng đã ra tay gây án.
Chiều ngày 27 tháng 10, chúng tôi đã phát hiện đối tượng này ở trước khu vực nhà máy đóng tàu.
Cũng đang đợi để đón taxi để tẩu thoát nên khống chế bắt giữ, thu giữ trên người đối tượng hai.
Cái điện thoại của chính nạn nhân, lực lượng cảnh sát hình sự cùng với công an các xã phường tích cực là tuần tra.
Và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa các loại tội phạm nói trên.
Tuy nhiên là bên cạnh đó, công an thành phố Cam Ranh cũng khuyến cáo bà con quần chúng nhân dân.
Cần nâng cao những biện pháp tự bảo vệ, đặc biệt đối với các loại tội phạm trộm cắp như trộm đột nhập.
Và các loại tội phạm cướp, cướp giật khi mà ở trong hoàn cảnh là gia đình đơn lẻ và yếu thế.
Theo đánh giá của cơ quan công an, sau thời gian dài thực hiện các đợt giãn cách xã hội.
Hiện nay tỉnh Khánh Hòa cơ bản quay trở về trạng thái bình thường mới.
Đây cũng là thời điểm một số loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản.
Gia tăng các hoạt động tội phạm.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động tổ chức triển khai các kế hoạch nghiệp vụ.
Nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp tội phạm thời điểm sau dịch.